Tại thành phố Tam Kỳ của tỉnh Quảng Nam, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Tổ chức lễ trao bằng Tổ quốc ghi công nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Dự lễ còn có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng các đồng chí đại diện lãnh đạo các ban.
Bộ ngành trung ương và tỉnh Quảng Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Trong suốt 73 năm qua, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta luôn quan tâm đến công tác thương binh liệt sĩ.
Người có công với nước bằng việc ban hành nhiều chủ trương, chính sách, quy định pháp luật về ưu đãi.
Đối với người có công với cách mạng, các cơ quan chức năng đã tìm kiếm quy tập được hàng vạn.
Hài cốt liệt sĩ trong nước và ở nước bạn Lào, Campuchia. Chủ tịch Quốc hội cũng biểu dương.
Và đánh giá cao kết quả đạt được của các cấp, các ngành, các cơ quan đoàn.
Thể từ trung ương tới địa phương, cộng đồng doanh nghiệp, các tầng lớp nhân dân trong việc.
Thực hiện phong trào đền ơn đáp nghĩa, tri ân người có công với cách mạng, đồng thời cho rằng.
Hàng năm đến ngày 27 tháng 7 là dịp để mỗi người dân Việt Nam hướng về những liệt sĩ đã khuất.
Biết ơn và trân trọng những thương binh anh dũng trong chiến đấu, cần cù sáng tạo trong cuộc sống.
Hôm nay, đây cũng là dịp để chúng ta ôn lại những trang sử hào hùng của dân tộc và tự nhắc nhở.
Mình hãy sống sao cho xứng đáng với những người đã khuất.
Các địa phương, các tổ chức chính trị xã hội, đồng bào trong nước và đồng bào Việt Nam sinh sống ở nước ngoài.
Tiếp tục chung tay để chăm lo tốt hơn đời sống vật chất và tinh thần đối với người có công.
Và chúng ta xem đây là tình cảm, là vinh dự, là trách nhiệm của chúng ta đối với những người.
Đã có công lao trong sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất, xây dựng và bảo vệ đất nước.
Thay mặt các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Chủ tịch Quốc hội chúc các đồng chí lão thành cách mạng, các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, các thương bệnh binh, thân nhân liệt sĩ.
Người có công với cách mạng luôn mạnh khỏe, hạnh phúc và nhiều niềm vui trong cuộc sống.
Đồng thời mong các đồng chí thương binh, bệnh binh và gia đình người có công tiếp tục phát huy.
Truyền thống cách mạng, đạt nhiều thành tích hơn nữa, trở thành những tấm gương sáng trong phong trào.
Thi đua yêu nước, góp phần xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội cũng đã tới dự buổi trao tặng nhà tình nghĩa cho 20 gia đình.
Chính sách và trao 200 suất học bổng cho học sinh nghèo vượt khó của tỉnh Quảng Nam.